Và tương tác, chủ yếu đăng tải các clip ăn chơi, khoe tiền, chửi bậy, sử dụng vũ khí, gậy gộc dạy dỗ đàn em. Trên báo Tuổi Trẻ có bài viết hiện tượng khá bảnh là không thể chấp nhận được.
Đây là ý kiến của Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Trong cuộc họp báo thường kỳ chính phủ diễn ra vào chiều ngày 2 tháng 4.
Theo người phát ngôn chính phủ, hiện tượng khá bảnh là không thể chấp nhận được.
Với những người va chạm từng trải cuộc sống, biết được điều đúng, điều sai.
Thì có thể đánh giá được sự việc.
Tuy nhiên, vụ việc Khá Bảnh sẽ rất nguy hiểm, cực kỳ không tốt trên mạng xã hội hiện nay.
Nếu diễn đi diễn lại, tầng lớp trẻ, các cháu mới lớn tiếp xúc sẽ rất nguy hiểm.
Cũng liên quan đến vụ việc Khá Bảnh, báo Thanh Niên có bài chúc mừng các ông bố, bà mẹ.
Việc chúc mừng các ông bố bà mẹ khi Khá Bảnh bị công an bắt giống như một cái thở phào.
Của người lớn khi con trẻ được giải thoát khỏi nguy hiểm.
Con đường từ like, theo dõi đến học theo mới ngắn làm sao, đặc biệt với người trẻ.
Từ vụ fanpage Hội những người hâm mộ Lê Văn Luyện năm 2011 đến hiện tượng Khá Bảnh.
Cho thấy vấn đề rất nguy hiểm, phản ánh hành vi lệch chuẩn của một bộ phận giới trẻ trên mạng xã hội.
Vì vậy, mỗi người khi sử dụng mạng xã hội như một quyền cá nhân của mình.
Cần tự đề cao trách nhiệm xã hội, tự trang bị cho mình kỹ năng nhất định để đừng bị lợi dụng.
Khi viết và share thông tin trên mạng xã hội, hãy nghĩ đến tương lai của những đứa trẻ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.